Chỉ cần gõ từ khóa nhận làm giấy tờ và tìm kiếm kết quả, tôi nhận được hàng trăm địa chỉ với những lời mời hấp dẫn.
Tem thật, phôi thật 100% hay đầy đủ hồ sơ công chứng thật.
Đóng vai là người đang có nhu cầu mua bằng thạc sĩ, tôi đã liên hệ với một nơi nhận làm giấy tờ theo như trên mạng.
Khi được hỏi cần chuẩn bị những gì, bên làm khẳng định chỉ cần cung cấp đầy đủ thông tin như ngày tháng năm sinh.
Họ tên, trường cần làm bằng, bằng tốt nghiệp đại học. Tôi sẽ có một tấm bằng thạc sĩ như mong muốn với giá 4.500.000 đồng. Em gửi thông tin ngày tháng năm sinh của em, tên em, trường cần làm, rồi nơi sinh của em với năm tốt nghiệp là được rồi. Nhưng mà như vậy thì có đảm bảo được lúc mà khi đi công chứng không bị phát hiện?
Tình trạng làm giấy tờ giả để lừa đảo đang ngày một gia tăng.
Ngoài việc làm giả bằng cấp, giấy phép, thời gian gần đây còn xuất hiện tình trạng làm giả giấy tờ nhà đất.
Giấy xác nhận tình trạng hôn nhân với nhiều thủ đoạn khác nhau, gây khó khăn rất lớn cho hoạt động công chứng.
Đây thật sự là vấn đề đáng lo ngại, bởi nếu những giấy tờ này trót lọt và được đưa ra giao dịch.
Sẽ gây ra những hệ lụy hết sức phức tạp cho xã hội.
Khi phát hiện rất khó xử lý, tức là mình phải dùng nhiều biện pháp.
Kể cả như khi mình nói là có nghi ngờ giả thì gọi công an tới nơi rồi á.
Thì người dân đã bỏ chạy hết, bỏ là giấy tờ thật giả.
Các cái cơ quan chức năng phải hiểu rằng công chứng viên trong cái việc công chứng giấy tờ mà xảy ra giấy tờ thật giả.
Giả chúng tôi không hề mong muốn.
Và người dân có thể bị lừa một lần trong đời.
Còn công chứng viên ngày nào cũng ngồi chứng kiến cái việc này.
Và là hàng ngày là có thể là nạn nhân của việc này.
Nên khi có sự việc.
Giả xảy ra.
Thì mong các cơ quan chức năng xem công chứng viên là một nạn nhân.
Và phải giải quyết cái việc này.
Nó mang tính thấu đáo.
Mặc dù không luật nào quy định công chứng viên phải phát hiện ra giấy tờ thật bằng mắt thường.
Nhưng trước thực trạng trên, công chứng viên ở các phòng công chứng.
Buộc phải tự trang bị kiến thức, dùng những kinh nghiệm để phát hiện giấy tờ thật giả.
Ngoài ra, phòng cũng phải tự trang bị những loại máy soi chiếu giấy tờ giả.
Phòng soi chiếu giấy tờ giả.
Hiện nay, ngoài sự hỗ trợ về máy móc.
Các phòng công chứng đã có phần mềm liên thông với nhau để thông báo về tình trạng hồ sơ giả.
Tránh tình trạng hồ sơ tuồn từ phòng công chứng này sang phòng công chứng khác để chứng thực.
Trong phần tiếp theo của chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua.
Trong tuần qua, phát biểu kết luận tại hội nghị tổng kết sơ kết 5 năm chương trình phối hợp số 09.
Và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
5 năm chương trình hành động số 22 về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Và 2 năm chương trình phối hợp số 38 giữa Ban Dân vận Trung ương và Bộ Công an về thực hiện công tác dân vận.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Công tác dân vận, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những nội dung quan trọng.
Của công tác Đảng, công tác chính trị, nghiệp vụ của lực lượng công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân, Ban Dân vận, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên các cấp cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tạo điểm nhấn, có sức lan tỏa trong phong trào.
Các hoạt động ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh của từng lĩnh vực địa bàn.
Theo hướng dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, lấy phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ.
Tự hòa giải về an ninh trật tự đến từng cơ quan, đơn vị, nhà trường, khu dân cư và gia đình. Cũng trong
Tuần qua, phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2018.
Và triển khai công tác năm 2019, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng lãng phí Bộ Công an đề nghị.
Năm 2019, các đơn vị chức năng tiếp tục rà soát, đề xuất sửa đổi, bổ sung, xây dựng, ban hành các văn bản.
Thực hiện nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng lãng phí trong Công an Nhân dân.
Tập trung hoàn thành các nhiệm vụ Chính phủ giao Bộ Công an thực hiện chương trình hành động của Chính phủ.
Về công tác phòng chống tham nhũng đến năm 2025.
Chủ động phát hiện, xử lý kịp thời, nghiêm minh các vụ việc tham nhũng tiêu cực trong nội bộ.
Nghiêm túc xử lý trách nhiệm người đứng đầu đơn vị trong Công an Nhân dân khi để xảy ra tham nhũng trong đơn vị.
Nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ điều tra, xử lý nghiêm minh các vụ việc, vụ án tham nhũng.
Nhất là các vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm, thu hồi triệt để tài sản tham nhũng.
Kiện toàn, nâng cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí của Bộ Công an và công an các địa phương theo mô hình tổ chức mới.
Trong tuần qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Bạc Liêu và Công an tỉnh Bạc Liêu.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu và các ban ngành quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an.
Làm tốt nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng trên địa bàn, giảm thiểu những vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Đảm bảo cho nhân dân có cuộc sống bình yên, xã hội ổn định.
Đối với Công an tỉnh Bạc Liêu, Bộ trưởng yêu cầu Công an tỉnh triển khai thực hiện tốt đề án 106 của Bộ Công an.
Tiếp tục lựa chọn cán bộ đáp ứng tiêu chuẩn về trình độ, năng lực, đạo đức, tăng cường về công an các xã thị trấn trên toàn tỉnh.
Thực hiện tốt công tác phòng ngừa, đảm bảo tình hình an ninh trật tự, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Cà Mau.
Bộ trưởng đề nghị Công an Cà Mau cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Làm tốt công tác dân vận, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm.
Tập trung rà soát, triệt phá các băng nhóm lưu manh côn đồ, cho vay nặng lãi, bảo kê, tín dụng đen, chống người thi hành công vụ.
Đồng thời cần triển khai thực hiện tốt chủ trương đề án của Bộ Công an về sắp xếp lại bộ máy tinh gọn.
Bố trí công an chính quy xuống cơ sở, lựa chọn những đồng chí đảm bảo tiêu chuẩn về trình độ, năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Trong tuần qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng Ban chỉ đạo đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak 2019 đã có buổi khảo sát, kiểm tra trực tiếp thực địa khu vực chùa Tam Trúc.
Và dự hội nghị triển khai kế hoạch công tác bảo đảm an ninh.
trong tuần qua đoàn công tác của bộ công an do thượng tướng bùi văn nam ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an
trưởng ban chỉ đạo đảm bảo an ninh trật tự đại lễ về sát hai nghìn mười chín đã có buổi khảo sát kiểm tra trực tiếp thực địa khu vực chùa tam trúc
Địa, bổ sung thêm các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự, bám sát.
Vào kế hoạch phân công công việc cụ thể của Bộ Công an, bảo vệ an toàn các địa điểm, hoạt động, nơi ăn nghỉ của các đại biểu trong và ngoài nước.
trưởng ban chỉ đạo đảm bảo an ninh trật tự đại lễ về sát hai nghìn mười chín đã có buổi khảo sát kiểm tra trực tiếp thực địa khu vực chùa tam trúc

trong tuần qua đoàn công tác của bộ công an do thượng tướng bùi văn nam ủy viên trung ương đảng
trưởng ban chỉ đạo đảm bảo an ninh trật tự đại lễ về sát hai nghìn mười chín đã có buổi khảo sát kiểm tra trực tiếp thực địa khu vực chùa tam trúc
và dự hội nghị triển khai kế hoạch công tác bảo an ninh trật tự đại lễ về sát hai nghìn mười chín

Trong ngày mai, riêng tại các tỉnh phía Bắc khu vực như Thanh Hóa, Nghệ An, trời vẫn nhiều mây vào lúc sáng sớm.
Có thể xuất hiện mưa nhỏ lẫn sương mù.
Nhiệt độ ban trưa chỉ ở ngưỡng là 25, 26 độ.
Còn các khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận phổ biến ít mưa, có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ có xuống tăng dần.
Nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Trung Trung Bộ phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Trung Bộ như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là 32, 33 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày mai, thời tiết nói chung ít biến đổi.
Trời phổ biến ít mưa, có nắng vào ban ngày.
Tại khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ở mức là 31 đến 34 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nắng nóng cục bộ vẫn xảy ra tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, cấp năm.
Nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, trời rét, ban ngày giảm mưa.
nhiệt độ ngày đêm từ mười tám hai mươi năm độ
khiếp sáng cao lắm
trường sáng cao sáng
Đây. Cảm ơn sự.
trường sáng cao